Để mà mau chóng đưa nó về sớm thế nào thì vợ chồng tôi đỡ khổ hơn đấy. Do xuất khẩu lao động bất hợp pháp qua môi giới của người quen.
Cho đến nay, dù đã hơn một tháng kể từ khi nhận tin dữ.
Người nhà vẫn chưa thể nhận anh Chính chị Thu về để mai táng.
Vì chưa hoàn thiện được các thủ tục theo quy định.
Niềm vui, sự phấn khởi vì kinh tế gia đình khởi sắc chưa được bao lâu.
Giờ đây, sự đau xót vì mất con và lo lắng cho tương lai của hai đứa cháu.
Khi không còn cha mẹ, lúc nào cũng giày vò bà Huệ. Nó bảo ở nhà không làm ra tiền, làm sao mà làm ra mà nuôi chúng nó. Nó đi một ít thời gian nữa, nó bảo nó chỉ đi một năm thôi xong rồi.
Nó về nó lấy tiền nó hoàn thiện nốt nhà với nó cho con ăn học rồi nó ở nhà với con nữa. Chưa hết năm thì thấy nói.
Là chết rồi. Bây giờ là bỏ cho chúng tôi hai đứa con nhà nó nữa. Giờ già rồi nuôi làm sao.
Tại các vùng quê, xuất khẩu lao động chui hay vượt biên trái phép qua môi giới của những người quen.
Từng đi sang các nước làm việc là hiện trạng rất phổ biến.
Do đi bằng hình thức vượt biên trái phép qua đường tiểu ngạch.
Những rủi ro xảy ra với các lao động này thường có tỷ lệ rất cao.
Tuy nhiên, hình thức này vẫn được rất nhiều người lựa chọn.

Không mất nhiều chi phí môi giới và thường được những người thân quen giới thiệu.
Ngay tại địa phương mà anh Chính chị Thu sinh sống, tai nạn tương tự cũng đã từng xảy ra.
Thì anh Chính cũng như một người công dân khác thôi.
Cũng đi làm kinh tế, nhưng là đi làm ở bên Trung Quốc.
Thì lại đi cái đường tiểu ngạch.
Có định về thì lại không may lại có cái tin nó xấu như thế.
Cũng trên địa bàn có vài năm ở đây thì cũng có một vài trường hợp đi.
Và cũng đã từng có một trường hợp xấu như thế này.

Đây là trường hợp thứ hai.
Xảy ra trên địa bàn.
Không chỉ tồn tại dưới hình thức môi giới qua những người thân quen.
Để đưa lao động ra nước ngoài trái phép tại các vùng quê như câu chuyện nêu trên.
Hình thức môi giới trái phép này còn xuất hiện ngày càng nhiều trên các trang mạng xã hội.
Hoặc qua môi giới trực tiếp tại nhiều thành phố.
Ẩn dưới hình thức cung cấp và hỗ trợ cung cấp visa.

Dàng kết nối với những người môi giới này.

Visa ấy. Nếu mà sổ.
Trắng ấy thì.
nhưng mà cái đấy thì đi được lâu hả chị

Có 15 hoặc là 30 ngày thôi.
chị có visa lao động gì
Visa lao động.
Vâng, cái visa lao động thì cần những cái gì hả chị? Đây.
đây đợi em kết nối ổn sơ thôi gọi cho chị nhé

Chỉ qua một cuộc điện thoại đơn giản.
chúng tôi nhanh chóng gặp được một người đàn ông tên vũ

Giới thiệu có nhiều năm lao động xuất khẩu ở Đài Loan và Trung Quốc.
Chúng tôi được nhận lời làm visa du lịch.
Có thời hạn 15 ngày.
Sau đó có thể trốn ở lại lao động với giá.
1.800 đô. Cho em thì bây giờ ấy, có một cái visa như này, visa gọi là visa du.
có một cái visa như này
visa gọi là visa du lịch

thế cái visa du lịch mười năm ngày kia mà
Bỏ trốn thì bỏ trốn, hoặc sang là em bỏ trốn luôn cũng được.
Trái với những lời quảng cáo của những người môi giới.
Khi trốn sang nước ngoài, người lao động sẽ phải đối diện với vô vàn nguy cơ.
trái với những lời quảng cáo của những người môi giới
Triệu để cho làm kinh phí cho vợ chồng em đi. Mẹ em còn phải nuôi thêm con nhỏ em nữa, hơn 2 tuổi ở nhà. Bây giờ cháu ốm đau.

Lao. Ngoài một vài lợi ích nhỏ nhoi là nhanh, thủ tục đơn giản và có thể là thu nhập cao hơn khi đi theo đường xuất khẩu lao động phái cử chính thống.
Lao động trái phép sẽ phải chịu vô vàn rủi ro từ bị lừa ngay tại Việt Nam.
Bị tai nạn dọc đường đi đến nước mục tiêu.
Đến bị ngược đãi.
Hủy tiền lương.
Cướp sống chui lủi bị bắt giữ.
Vượt biên trái phép, lao động chui.
Chính là người lao động đã tước đi quyền được bảo vệ của mình.
Đồng thời với đó, sức khỏe, sự an toàn và tính mạng của người lao động.
Sẽ luôn có thể rơi vào tình trạng mất an toàn trong mọi trường hợp.